Hôm nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ở khu dân cư thôn Đình Dù, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại đây, Thượng tướng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng kết quả nổi bật từ phong trào toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư Đình Dù nói riêng và tỉnh Hưng Yên nói chung.
Đồng thời đề nghị thời gian tới, Tỉnh ủy Hưng Yên tiếp tục chỉ đạo các cấp các ngành, tổ chức chính trị xã hội.
Tăng cường đổi mới nội dung, phương thức hoạt động nhằm nâng cao hiệu quả của phong trào.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Dịp này, Thượng tướng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã dâng hoa dâng hương.
Tại nhà tưởng niệm Bắc Hồ và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ xã Đình Dù.
Tặng quà cho các gia đình đạt danh hiệu ông bà cha mẹ, mẫu mực, con trung hiếu, cháu thảo hiền.